Công dân có gắn chip điện tử. Hơn 800.000 liều vaccine AstraZeneca đã về Việt Nam trong ngày hôm nay. Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 14, trong phiên làm việc sáng nay, sau khi Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo kết quả thảo luận tại đoàn và giải trình tiếp thu ý kiến của đại biểu, Quốc hội biểu quyết thông qua danh sách và tiến hành bầu một số phó chủ tịch.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc đã trình bày dự thảo nghị quyết bầu một số Phó Chủ tịch Quốc hội. Căn cứ tờ trình số 847 ngày 31 tháng 3 năm 2021 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Với 455 trên 456 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Bằng 94,79% tổng số đại biểu Quốc hội.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu ông Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ông Nguyễn Khắc Định, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Ông Nguyễn Đức Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội, giữ chức Phó Chủ tịch Quốc hội. Còn vào chiều nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã trình Quốc hội miễn nhiệm chức vụ Thủ tướng Chính phủ đối với đồng chí Nguyễn Xuân Phúc. Sau khi Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trình Quốc hội miễn nhiệm chức vụ Thủ tướng Chính phủ đối với

đánh giá những liều vaccine covid mười chín đầu tiên từ covax là món quà vô cùng quý báu

quá trình điều tra mở rộng vụ án cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ đối tượng nguyễn anh vũ sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu cán bộ bệnh viện tâm thần trung ương một tội không tố giác tội phạm

Quan tới đối tượng là bệnh nhân tâm thần. Chính điều này gây khó khăn cho cơ quan cảnh sát điều tra trong quá trình phá án. Đây cũng là một cái mà cũng rất là khó khăn trong khi cái việc mà giám định pháp y hiện nay thì nếu như kết luận thì không xử lý được và buộc phải đưa đối tượng đi chữa bệnh bắt buộc. Và thời gian chữa bệnh bắt buộc thì hiện nay lại không có quy định rằng sau một thời gian nào thì phải chấm dứt. Thứ phải khi khỏi bệnh thì mới chấm dứt được, đúng không ạ? Thế nhưng mà nếu như có cái sự tiếp tay của các cái bác sĩ thì đương nhiên là các bệnh nhân này sẽ có cái thời gian điều trị rất dài hạn ở trong đấy, và thậm chí ngoài cái việc điều trị nội trú thì bệnh nhân có thể điều trị ngoại trú. Thì cái đối với cái bệnh nhân ngoại trú là chúng ta lại càng không kiểm soát được. Từ tài liệu xác minh thu thập được, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tạm giữ Quý cùng 4 đối tượng để điều tra về các hành vi mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Anh Vũ, sinh năm 1986, cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, tội không tố giác tội phạm. Quá trình theo dõi trong cái thời gian vừa rồi thì cái tần suất giao dịch mua bán ma túy và sử dụng trái phép chất ma túy của các đối tượng nó rất là nhiều, rất là nhiều. Thì như vậy là phải chứng khẳng định rằng là cái việc quản lý của bệnh viện lỏng lẻo từ cái phía từ ngoài cho đến vào tận trong cái bên trong cái khu điều trị, Và cái này thì nó cũng là cái sự mà phải khẳng định rằng là cái sự nó cũng có trong đó nó có cái sự liên quan đến cái nội bộ của cái bệnh viện. Hiện chuyên án vẫn đang được Công an thành phố Hà Nội tiếp tục điều tra mở rộng.
Vâng, liên quan đến vụ việc này, vào ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Đây không chỉ là vụ vi phạm pháp luật nghiêm trọng mà còn là vi phạm nghiêm trọng quy trình quản lý bệnh viện.
Và các quy chế quy trình chuyên môn trong hoạt động khám chữa bệnh.
Bộ Y tế quyết định tạm đình chỉ công tác chuyên môn để kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm.
Đối với bác sĩ Vương Văn Tịnh, giám đốc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Bác sĩ Đỗ Thị Lưu, trưởng khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Điều dưỡng Tạ Thị Thêm, điều dưỡng trưởng khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền.
Nơi trực tiếp điều trị cho đối tượng Nguyễn Xuân Quý.
Bộ Y tế cũng chỉ đạo Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 hợp tác chặt chẽ.
Với các cơ quan bảo vệ pháp luật để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.